Thưa quý vị, đổi mới của Việt Nam bắt đầu từ Đại hội khóa 6 có tính chất quyết định, mang tầm chiến lược của Đảng ta.
Một quyết sách đúng đắn, đón bắt và tận dụng được thời cơ, lại dũng cảm vượt qua những thách thức trên con đường phát triển.
Đổi mới của Việt Nam được coi như là một cuộc cách mạng trong phát triển, mang tầm vóc của một cuộc cách mạng vì nó cải biến toàn diện, triệt để, sâu sắc các lĩnh vực của đời sống mà bắt đầu từ đổi mới tư duy.
Nhờ đó đất nước dần dần thoát khỏi khủng hoảng và vươn lên đạt được những thành tiệu ngày càng rực rỡ hơn trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh, người được Đại hội 6 lựa chọn và trao trọng trách Tổng Bí thư.
Trong diễn văn đọc tại phiên khai mạc Đại hội Đảng lần thứ 6.
Ngày 15 tháng 12 năm 1986 đã phát biểu.
Phải đấu tranh chống cái cũ, chống bảo thủ trì trệ, chống giáo điều dập khuôn, chống chủ quan nóng vội, chống tha hóa biến chất, chống những thói quen lỗi thời dai dẳng.
Đây là cuộc đấu tranh cách mạng gian khổ diễn ra trên mọi lĩnh vực và trong bản thân từng người chúng ta.
Đường lối đổi mới của Đại hội Đảng 6 chính là kết quả quá trình tìm tòi, thử nghiệm, bám sát thực tiễn.
Vừa làm vừa tổng kết, phấn đấu gian khổ của Đảng và nhân dân ta.
Đảng ta nhấn mạnh là trong đổi mới tư duy, đặc biệt nhấn mạnh đến đổi mới tư duy trong kinh tế mới.
Có thể tập trung giải phóng sức sản xuất, tháo gỡ những cản trở trói buộc, làm cho lực lượng sản xuất chậm phát triển, lạc hậu.
Có giải phóng lực lượng sản xuất mới có cơ sở để xây dựng từng bước quan hệ sản xuất mới.
Phù hợp với yêu cầu phát triển của Đảng, phù hợp với mục tiêu, lý tưởng của chủ nghĩa xã hội.
Để đổi mới kinh tế, bắt buộc phải chuyển sang kinh tế thị trường.
Như vậy mới có điều kiện làm cho xã hội năng động, nền kinh tế ra khỏi sự trì trệ.
Và vượt qua được những khủng hoảng và lạm phát.
Có làm cho kinh tế phát triển thì mới có điều kiện để cải thiện đời sống nhân dân.
Có cải thiện được đời sống cho nhân dân, nhân dân được thụ hưởng lợi ích của đổi mới.
Thì họ mới ủng hộ đổi mới.
Nhập cuộc cùng đổi mới, nhân dân và nông dân ở cơ sở là một điểm xuất phát quan trọng của đổi mới.
Quê hương của đổi mới chính là mảnh đất nông thôn.
Nó gắn liền với những quyết định của Đảng ta như những chỉ thị về khoán.
Từ chỉ thị của Ban Bí thư gọi là khoán 100 trước đổi mới.
Đến quyết định của Bộ Chính trị về khoán 10.
Chính là những quyết định của Đảng và Nhà nước ta đã đáp ứng kịp thời những yêu cầu bức xúc của xã hội.
Của nhân dân. Phải để dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Dưới ánh sáng của đường lối đổi mới đại hội lần thứ 6 của Đảng.
Lối thoát cho cuộc khủng hoảng kinh tế xã hội đã được.
Đặt nền tảng cho việc tìm ra con đường thích hợp đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đường lối đổi mới là sản phẩm và tư duy khoa học của toàn Đảng, toàn dân, thể hiện quyết tâm đổi mới của Đảng.